Xem xét tổng thể bệnh nhân ở yếu tố di truyền, nội tiết tố, chế độ ăn uống, lối sống và cả các yếu tố môi trường. Ngày nay, giới chuyên gia đã tổng hợp hướng dẫn lập bản đồ mặt mụn hiện đại nhất.
Bằng cách kết hợp những phương pháp điều trị tốt nhất của Đông y với số liệu thống kê đã được bác sĩ da liễu xác nhận.
Từ đó, nếu bạn nhận thấy mụn luôn xuất hiện ở cùng một vị trí trên khuôn mặt.
Thì điều đó có thể nói lên những vấn đề về sức khỏe của bạn.
Mụn trên trán.
Theo tiến sĩ Trang, trong y học Trung Quốc, trán có liên quan đến hệ tiêu hóa.
Nổi mụn ở vùng trán được cho là đại diện cho sự mất cân bằng tiêu hóa như chế độ ăn uống kém.
Tiêu hóa không đúng cách hoặc hội chứng ruột kích thích.
Để giúp thải độc tố và hỗ trợ tiêu hóa.
Hãy đổi đồ uống có chứa caffeine và đồ uống đã qua chế biến bằng nước trắng.
Nếu bạn để tóc mái hoặc tóc dầu tự nhiên.
Bạn cũng có thể muốn tránh xa các loại dầu dưỡng tóc và có nhu cầu gội đầu thường xuyên hơn.
Tiến sĩ cũng cho biết, tóc bẩn có thể tiết nhiều mồ hôi và dầu, làm tắc nghẽn lỗ chân lông.
Từ đó làm trầm trọng thêm tình trạng nổi mụn trên trán.
Đội.
Lưỡi chai hoặc đội mũ che kín đầu cũng có thể khiến vi khuẩn bám vào khu vực này, làm bùng phát mụn.
Mụn quanh vùng thái dương.
Vùng thái dương tương ứng với thận và bàng quang.
Nhiễm trùng hoặc viêm ở những khu vực này có thể tự biểu hiện bằng mụn trứng cá.
Do đó, bạn sẽ muốn theo dõi mức độ tiêu thụ rượu của mình, ngoài các thực phẩm chế biến nhiều dầu mỡ.
Nếu bạn vẫn thấy thái dương của mình nổi nhiều mụn.
Hãy tham khảo ý kiến bác sĩ để xem liệu có cần dùng thuốc chuyên sâu hơn hay không.
Mụn trên má.
Mụn ở gần đỉnh má có liên quan đến hệ hô hấp.
Vì vậy, nếu bạn thường xuyên đi bộ hoặc lái xe trong thành phố.
Bạn sẽ cần phải chăm sóc da mặt sạch sẽ hơn.
Hãy thử sử dụng một máy lọc không khí hoặc một số loại cây làm sạch không khí trong nhà của bạn.
Mặt khác, tiến sĩ Trang lưu ý rằng bạn cũng có thể xem xét các yếu tố môi trường.
Có thể gây ra trong lối sống của bạn, bao gồm cả vỏ gối, ga trải giường và vỏ điện thoại bẩn.
Hàng ngày có rất nhiều.
Thứ tiếp xúc với má, vì vậy việc lau sạch các vật dụng xung quanh có thể giúp giảm mụn mới mọc lên.
Mụn ở cằm hoặc đường viền hàm.
Mụn ở cằm cho thấy sự mất cân bằng nội tiết tố.
Theo tiến sĩ Trang, mụn trứng cá do nội tiết tố có xu hướng xảy ra theo chu kỳ.
Tồi tệ hơn khi đến kỳ kinh nguyệt và mãn kinh do lượng androgen tương đối cao hơn estrogen.
Các nội tiết tố androgen dư thừa kích thích sản xuất dầu nhiều hơn trên da.
Dẫn đến tắc nghẽn lỗ chân lông và nổi mụn.
Hãy cố gắng hết sức để duy trì một lịch trình ngủ đều đặn và chế độ ăn uống lành mạnh để hỗ trợ các hormone thất thường.
Nhưng nếu bạn vẫn tiếp tục bị mụn ở cằm, bạn có thể nên tham khảo ý kiến bác sĩ da liễu và bác sĩ phụ khoa.
Mụn ở chân tóc.
Tiến sĩ Trang cho biết, mụn ở chân tóc cho thấy một số sản phẩm chăm sóc da hoặc tóc nhất định là nguyên nhân kích thích.
Pomade là các sản phẩm gốc dầu, đặc, làm tắc nghẽn lỗ chân lông và gây ra mụn.
Nếu bạn thấy hầu hết các nốt mụn tập trung quanh vành đầu, tốt nhất bạn nên ngừng sử dụng các sản phẩm dành cho tóc có dầu.
Và chuyển sang các sản phẩm thay thế không gây mụn, bao gồm cả dầu gội và dầu xả.
Mụn ở mũi.
Mũi có nhiều tuyến dầu hơn phần còn lại của khuôn mặt. Đây là lý do khiến vùng da này dễ nổi mụn nhất.
Hãy đảm bảo làm sạch da kỹ lưỡng và sử dụng sản phẩm chăm sóc.
Da có tác dụng làm thông thoáng lỗ chân lông.
Trong bản đồ khuôn mặt của người Trung Quốc, mụn trứng cá ở mũi cũng có liên quan đến gan và thận.
Vì vậy, bạn nên kiểm tra kỹ với bác sĩ để xem liệu bạn có bị cao huyết áp hoặc rối loạn chức năng gan hay không.

Xưa, sữa luôn được cho là tốt cho sức khỏe.
Nó như một nguồn cung cấp canxi thiết yếu.
Sữa thậm chí còn được liệt kê vào nhóm thực phẩm 5 sao.
Tuy nhiên, nhiều người tỏ ra ái ngại về việc uống sữa có thể là nguyên nhân gây ra mụn.
Có một mối tương quan giữa việc tiêu thụ sữa và mụn trứng cá đã được ghi nhận trong một số nghiên cứu khoa học.
Sữa có chứa hormone IGF.
Hormone IGF-1 trong sữa rất tốt để giúp trẻ phát triển.
Song, ở người lớn, IGF-1 có thể dẫn đến các vấn đề về mụn trứng cá.
Làm tăng mụn bọc và gây viêm. Sữa gây ra sự cố insulin.
Việc tiêu thụ sữa khiến lượng insulin trong cơ thể tăng đột biến liên quan đến việc gia tăng mụn trứng cá.
Nó cũng kích hoạt sản xuất androgen, hormone testosterone, kích thích dầu và gây ra mụn trứng cá.
Giới chuyên gia cũng lưu ý rằng sữa bò có chứa casein, một loại protein khác liên kết với IGF-1.
Và mức độ cao của progesterone được chuyển đổi thành một loại hormone kích thích mụn trứng cá.
Dihydroxytestosterone trong tuyến bã nhờn của con người.
Sữa thúc đẩy tuyến dầu hoạt động mạnh.
Sữa đã được chứng minh là có khả năng thúc đẩy sản xuất dư thừa bã nhờn hay còn biết đến là dầu.
Dẫn đến tắc nghẽn lỗ chân lông, tạo ra môi trường sinh sản lý tưởng của vi khuẩn gây mụn trứng cá.
Tiêu thụ sữa có liên quan đến việc giảm doanh thu tế bào của tế bào da, dẫn đến tắc nghẽn lỗ chân lông và do đó nổi mụn.
Một nghiên cứu năm 2008.
Về việc tiêu thụ sữa ở nam thiếu niên cho thấy những đối tượng uống sữa bị nổi mụn nhiều hơn so với những đối tượng không uống sữa.
Một số nghiên cứu khác cũng ủng hộ mối tương quan này giữa sữa và mụn trứng cá.
Cũng cần lưu ý rằng nhiều tác nhân khác có thể dẫn đến mụn trứng cá, bao gồm căng thẳng, vệ sinh kém.
Chăm sóc da không đúng cách, ăn kiêng, tập thể dục, di truyền, nội tiết tố, chất ô nhiễm và chất gây dị ứng môi trường.
Nhiều người không biết loại hormone và chất phụ gia nào có trong sữa ngày nay.
Cũng như tác dụng của chúng đối với cơ thể của chúng ta.
Trong khi điều quan trọng là phải nghiên cứu xem bạn ăn hoặc uống gì trước khi đưa vào miệng. Liệu uống sữa yến mạch có phải là giải pháp trị mụn trứng cá hay không?
Theo giới chuyên gia, việc đổi sang một loại sữa thực vật cũng không phải là cách giúp bạn thoát khỏi nỗi ám ảnh về mụn trứng cá.
Tất nhiên, một số loại sữa thực vật, chẳng hạn sữa làm từ yến mạch, có thể không chứa casein.
Whey protein hoặc hormone có thể giúp người tiêu dùng tránh các vấn đề về da và tiêu hóa.
Tuy nhiên, chúng có thể được pha chế với chất nhũ hóa, chất bảo quản, carrageenan và thêm đường.
Những chất này có thể gây ra các vấn đề về đường ruột và da.
Giới chuyên môn khuyến cáo khi mua sữa thay thế, bạn nên đọc nhãn thành phần trước.
Tốt nhất là nên tìm danh sách thành phần sạch, đơn giản và an toàn.
nếu bạn thích video này hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn